Nhiều điều kiện kinh doanh tại nghị định mới sẽ tạo điều kiện cho người sản xuất và kinh doanh.
Có thể hoạt động hiệu quả trên sở giao dịch hàng hóa mà không bị thương lái ép giá.
Đây là một trong những điểm nổi bật được đại diện Bộ Công Thương đưa ra.
Trong một diễn đàn vừa tổ chức tại Hà Nội.
Cụ thể, những điểm mới trong Nghị định số 51/2018 của Chính phủ.
Có quy định về điều kiện thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Nghị định 51 không quy định vốn pháp định.
Chỉ quy định vốn điều lệ để phù hợp với luật doanh nghiệp năm 2014.
Nghị định 51 đã bãi bỏ điều kiện về người lãnh đạo sở giao dịch hàng hóa.
Về nội dung giấy phép thành lập sở.
Nghị định 51 không quy định các thông tin của thành viên.
Hoặc cổ đông đồng sáng lập sở giao dịch hàng hóa trên giấy phép thành lập.
Về hạn mức giao dịch, nghị định này cũng đã bãi bỏ các quy định về tổng hạn mức giao dịch.
Đối với một loại hàng hóa, hạn mức giao dịch của thành viên.
Cũng như quyền của Sở giao dịch hàng hóa.
Trong quy định hạn mức giao dịch.
Nghị định 51 cũng đã bổ sung thêm một số quy định.
Để tạo hành lang pháp lý vững chắc cho hoạt động của Sở giao dịch hàng hóa.
Cụ thể, Nghị định 51 cho phép Sở giao dịch hàng hóa được phép liên thông giao dịch.
Giữa các sở giao dịch hàng hóa trong nước và nước ngoài.
Đồng thời đưa ra quy định về việc giao dịch mua bán hàng hóa qua sở giao dịch hàng hóa ở nước ngoài.
Quy định nhà đầu tư nước ngoài tham gia hoạt động mua bán hàng hóa qua sở giao dịch hàng hóa.
Quy định về việc thu hồi giấy phép thành lập sở giao dịch hàng hóa.